Trong không khí vui tươi phấn khởi của những ngày đầu năm mới, mừng Đảng, mừng xuân, mừng đất nước đổi mới.
Sáng nay ngày 10 tháng 2, tức mùng 6 Tết Kỷ Hợi, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã tới dự lễ phát động.
Tết trồng cây đời đời nhớ ơn Bác Hồ Xuân Kỷ Hợi hai nghìn.
Buổi lễ do Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn và tỉnh Yên Bái phối hợp tổ chức tại xã Việt Cường, huyện Trấn Yên, tỉnh Yên Bái.
Cùng tham dự có các đồng chí Phan Đình Trạc, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Nội chính Trung ương.
Đồng chí Nguyễn Văn Nên, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh Văn phòng Trung ương, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng.
Đại diện lãnh đạo các ban, bộ ngành, cơ quan trung ương cùng đông đảo nhân dân địa phương.
Năm 2018, cả nước trồng được trên 231.000 ha rừng tập trung, vượt 18,7% kế hoạch và trên 63 triệu cây phân tán, vượt 27,7% kế hoạch.
Diện tích rừng bị thiệt hại giảm ba mươi.
So với năm 2017, giá trị xuất khẩu lâm sản vượt ngưỡng 9,3 tỷ đô la Mỹ, xuất siêu 7 tỷ đô la Mỹ, khẳng định những thành quả của ngành lâm nghiệp.
Đã góp phần quan trọng vào tăng trưởng chung của toàn ngành nông nghiệp, có ý nghĩa kinh tế xã hội và nhân văn sâu sắc.
Năm 2019, cả nước phấn đấu nâng tỷ lệ che phủ rừng lên 41,8%, kim ngạch xuất khẩu lâm sản đạt 10,5 tỷ đô la Mỹ.
Đánh trống phát động Tết trồng cây, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng nhắc lại, cách đây gần 60 năm.
Ngày 28 tháng 11 năm 1959, với tầm nhìn chiến lược, Chủ tịch Hồ Chí Minh kính yêu đã viết bài đăng trên báo Nhân dân.
Với nhan đề Tết trồng cây, phân tích ý nghĩa to lớn và lợi ích thiết thực của việc trồng cây gây rừng đối với đất nước, gia đình và mỗi người dân.
Người chỉ rõ, việc này tốn kém ít mà lợi ích rất nhiều. Từ đó đến nay, Tết trồng cây theo lời Bác đã thực sự mang lại lợi ích to lớn.
Và trở thành một tập quán tốt đẹp của nhân dân ta trong những dịp Tết đến xuân về.
Trồng cây trồng rừng đã góp phần quan trọng trong việc chủ động phòng chống thiên tai, điều hòa khí hậu, cải thiện môi trường sinh thái.
Làm đẹp cảnh quan thiên nhiên, phát triển kinh tế xã hội đất nước, nâng cao đời sống vật chất và tinh thần cho nhân dân.
Nhấn mạnh ảnh hưởng của ô nhiễm môi trường, biến đổi khí hậu, sự nóng lên của trái đất và mực nước biển dâng là một trong những thách thức môi trường lớn nhất.
Đối với nhân loại trong thế kỷ 21.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước nhấn mạnh phát triển kinh tế xã hội đi đôi với bảo vệ môi trường, sử dụng tiết kiệm và hiệu quả tài nguyên.
Đã trở thành xu thế chủ đạo, yêu cầu sống còn của mỗi quốc gia.
Trong bối cảnh đó, chúng ta càng thấm thía những lời chỉ dẫn của Bác Hồ, càng thấy sâu sắc hơn sự cần thiết, ý nghĩa to lớn của việc trồng cây gây rừng.
Trồng thêm cây xanh để góp phần khắc phục sự tàn phá, khai thác rừng bừa bãi.
Chống xói.
Mòn, hạn chế lũ lụt. Trồng thêm cây xanh sẽ góp phần tạo ra một tiềm năng của cải vật chất to lớn cho đời sống của mỗi gia đình và xã hội.
Đối với các thành phố, trung tâm công nghiệp, trồng thêm cây xanh còn góp phần hạn chế ô nhiễm môi trường, giữ cho không khí trong lành.
Rõ ràng đây là một việc làm hết sức cần thiết.
Nhân dịp này, tôi kêu gọi toàn Đảng, toàn dân và toàn quân.
Các cấp, các ngành, các địa phương, toàn thể đồng bào đồng chí hãy hăng hái tham gia trồng cây, trồng rừng.
Người người trồng cây, nhà nhà trồng cây, trồng cây nào tốt cây đó.
Đồng thời cần nâng cao ý thức và có biện pháp hữu hiệu để bảo vệ rừng, ngăn chặn tình trạng chặt phá, đốt rừng, khai thác rừng trái phép.
Tăng cường đầu tư, ứng dụng khoa học công nghệ, tạo cơ sở.
Cơ chế để hỗ trợ khuyến khích phát triển kinh tế rừng bền vững.
Tôi tin tưởng rằng năm nay với khí thế mới, quyết tâm mới, Tết trồng cây đời đời nhớ ơn Bác Hồ Xuân Kỷ Hợi 2019 sẽ đạt được nhiều kết quả tốt đẹp.
Góp thêm hương sắc cho đất Việt mãi mãi xanh tươi, đời đời bền vững như di nguyện thiêng liêng của Bác Hồ.
Mùa xuân là.
Tết trồng cây làm cho đất nước càng ngày càng xuân.
Nhân dịp tổ chức lễ phát động Tết trồng cây, Tổng Bí thư Chủ tịch nước đã tặng quà cho 200 hộ gia đình nghèo, đồng bào dân tộc thiểu số trên địa bàn huyện Trấn Yên nhằm động viên chia sẻ khó khăn với các hộ gia đình. Thăm và chúc Tết lãnh đạo tỉnh ủy Yên Bái.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đánh giá cao công tác lãnh đạo và kết quả thực hiện nghị quyết Đại hội 18 của Đảng bộ tỉnh cùng công tác chăm lo Tết Nguyên đán Kỷ Hợi năm 2019 cho nhân dân của tỉnh Yên Bái.
tổng bí thư chủ tịch nước đã tặng quà cho hai trăm linh hộ gia đình nghèo đồng bào dân tộc thiểu số trên địa bàn huyện trấn yên nhằm động viên chia sẻ khó khăn với các hộ gia đình nghèo đồng bào dân tộc thiểu số trên địa bàn huyện trấn yên
Ngủ quên trên vòng nguyệt quế vì chúng ta còn nhiều khó khăn lắm.
Nói vậy chứ dẫu sao Yên Bái vẫn là một tỉnh cũng có nhiều khó khăn.
Không dám nói là tỉnh nghèo, nhiều nơi còn nghèo lắm.
Nhưng mà Yên Bái ta nó có được cơ sở thế này tốt rồi.
Với cái nền này, tinh thần này, cơ sở vật chất này.
Được sự giúp đỡ hỗ trợ của Trung ương, tôi tin là sắp tới Yên Bái.
Chúng ta nhất định sẽ có cái bước phát triển tốt hơn nữa.
Không dám nói là vượt bậc hay là có đột phá gì ghê gớm.
Chắc chắn là sẽ có bước phát triển rất đột phá.
Trước đó, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng và đoàn công tác.
Đã đến thăm hỏi, tặng quà mẹ Việt Nam anh hùng Nguyễn Thị Lô tại thành phố Yên Bái.
Có hai con trai là liệt sĩ, thăm và chúc Tết gia đình thương binh Văn Hữu.
Tại huyện Trấn Yên là thương binh hạng 1 trên 4 bị nhiễm chất độc da cam hạng 3.
Bị thương trong cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước.